Thưa quý vị, buôn lậu và gian lận thương mại hàng giả là vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận kinh tế, rất nhiều doanh nghiệp cá nhân vẫn tìm đủ mọi cách để lách luật.
Qua mặt lực lượng chức năng, tuồn hàng hóa không đủ tiêu chuẩn vào thị trường tiêu thụ.
Năm 2019, lực lượng chức năng đã quyết liệt vào cuộc triển khai các nhiệm vụ và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn diễn biến rất phức tạp, đặc biệt là vào những dịp lễ Tết.
Năm 2019, nổi lên tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép ma túy, pháo nổ, thuê nhà xưởng sản xuất ma túy.
Kinh doanh hàng hóa không có nguồn gốc xuất xứ, hàng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Giả mạo xuất xứ Việt Nam để gian lận thương mại. Tình trạng an toàn thực phẩm đến mức gây bức xúc trong nhân dân, gây thất thu.
Sách nhà nước và gây thiệt hại cho người tiêu dùng. Các đối tượng đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại.
Vận chuyển hàng hóa trái phép qua biên giới với nhiều loại hàng hóa khác nhau.
Trọng điểm là các địa bàn Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Cao Bằng, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, An Giang.
Và hoạt động buôn lậu vận chuyển trái phép chủ yếu qua các mặt hàng là hàng bách hóa tiêu dùng.
Vật liệu xây dựng, đồ điện tử.
Và mặt hàng tiêu dùng thiết yếu trong các dịp Tết Nguyên đán như thuốc lá, rượu bia, bánh kẹo, hoa quả, thực phẩm, gia súc, gia cầm.
Đặc biệt là trước Tết Nguyên đán, tình hình vận chuyển trái phép, tàng trữ mặt hàng pháo nổ dự báo diễn biến phức tạp.
Các đối tượng ngày càng liều lĩnh khi vận chuyển pháo nổ với số lượng ngày càng lớn.
Trong năm 2019, nổi lên một số vụ việc nghiêm trọng như ngày 19 tháng 4.
Công an tp Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam Ye Trinh Quyển, 33 tuổi, Trang Quyển, 31 tuổi, quốc tịch Đài Loan.
Bùi Nguyễn Huy Vũ, 38 tuổi, để điều tra hành vi tàng trữ, vận chuyển hơn 1,1 tấn ma túy đã được cất giấu trong 103 thùng loa.
Đây là số ma túy lớn nhất từ trước đến nay bị bắt ở tp hcm.
Ngày 30 tháng 12, đội quản lý thị trường số 17 phối hợp với đội 6 PC05 công an thành phố Hà.
Nội kiểm tra kho lạnh An Việt thuộc khu công nghiệp Quang Minh, thị trấn Quang Minh.
Huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, phát hiện 25 tấn đùi gà hun khói do Hàn Quốc sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó 12 tấn đã hết hạn sử dụng từ ngày 9 tháng 3 năm 2020.
Phối hợp với lực công an cũng như các lực lượng chức năng khác xử lý nhiều vụ việc.
Về việc các hình thức cơ chế răn đe thì vừa rồi do sự phối hợp cũng như đề xuất từ thực tiễn.
Thì cái việc kinh doanh thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không đảm bảo chất lượng đã đưa vào xử lý hình sự.
Đây cũng là một cái hình thức rất là răn đe và cơ quan chức năng sẽ phối hợp chặt chẽ để xử lý nghiêm.
Theo các quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia tại cuộc họp báo chuyên đề về công tác chống buôn lậu, hàng giả.
Gian lận thương mại năm 2019. Số liệu sơ bộ 11 tháng đầu năm 2019.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện, xử lý gần 200.000 vụ vi phạm, khởi tố gần 1.900 vụ.
Khởi tố trên 2.000 đối tượng và thu nộp ngân sách trên 20.000 tỷ đồng.
Tuy số vụ vi phạm giảm nhưng số vụ và số đối tượng bị khởi tố thì lại tăng.
Cho thấy tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại ngày càng tinh vi, phức tạp.
Cần có những giải pháp ngăn chặn kịp thời.
Năm 2020 được xác định là năm có nhiều sự kiện chính trị kinh tế quan trọng của đất nước.
Chúng ta đang mở rộng hợp tác quốc tế, phát triển nền kinh tế thị trường.
Đặc biệt là cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình buôn lậu, gian lận thương mại ngày càng gia tăng.
Các bộ ban ngành địa phương phải quyết liệt hơn nữa, đấu tranh xử lý nghiêm bài trừ vấn nạn này.
Theo Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, ông Đàm Thanh Thế cho biết.
Buôn lậu, gian lận thương mại đã và đang có mặt tại khắp các nẻo đường.
Từ đường không tới cảng biển, biên giới và các siêu thị, chợ dân sinh.
Tồn tại trên có nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Như cơ chế chính sách, phối hợp lực lượng, trang bị phương tiện.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là tinh thần trách nhiệm cán bộ công chức thực thi công vụ.
Đó là vấn đề cần được xử lý dứt điểm. Sẽ tập trung nắm bắt tình hình để chúng ta xây dựng các cái kế hoạch, đặc biệt là tăng cường cái kiểm tra.
Thanh tra đôn đốc thực hiện công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại giả, làm tốt giáo dục chính trị tư tưởng, tăng cường kỷ luật, rồi tăng cường công tác để nắm bắt, xử lý tiêu cực tham nhũng.
Đề cao trách nhiệm người đứng đầu, biểu dương các tập thể cá nhân có thành tích.
Và xem xét trách nhiệm tập thể cá nhân để tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại phức tạp xảy ra kéo dài.
Về vấn đề này, tại hội nghị toàn quốc tổng kết công tác năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ công tác 2020 của Ban chỉ đạo 138 CP và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Ngày 2 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã có những chỉ đạo quyết liệt.

Của chúng ta về vấn đề này. Chứ không phải trên trời rơi xuống, không phải là cái.

lực lượng chức năng để tăng cường nâng cao hiệu quả công tác

Mại và hàng giả không chỉ là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục, không phải chỉ của các lực lượng chức năng được phân công.
Mà đây còn là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị, của quần chúng nhân dân.
Việc nâng cao nhận thức, phổ biến chính sách pháp luật cả về chiều rộng và chiều sâu.
Về mối nguy hại của hoạt động buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép.
Để mọi công dân không tham gia, không tiếp tay, không bao che và không làm ngơ đối với hoạt động này.